Chỉ vài ngày sau khi trận động đất kinh hoàng xảy ra tại Thổ Nhĩ Kỳ.
Người dân đã phải đối mặt với tình trạng cướp bóc, khiến các hoạt động cứu hộ cũng gặp rất nhiều trở ngại.
Bên cạnh đó còn là những thông tin xấu độc xuất hiện trên các trang mạng xã hội.
Và mới đây thì cảnh sát Thổ Nhĩ Kỳ thông báo đã bắt giữ 78 người với cáo buộc là đăng tải.
Trên truyền thông xã hội những thông tin kích động, gây sợ hãi và hoảng loạn trong công chúng.
Liên quan đến trận động đất xảy ra vào tuần trước.
Theo đó, cơ quan an ninh Thổ Nhĩ Kỳ nêu rõ đã phát hiện 613 người có hành vi đăng tải những thông tin kích động.
Trong đó đã tiến hành quy trình pháp lý với 293 người.
Từ đó, công tố viên phụ trách đã yêu cầu bắt giữ 78 người, với 20 người bị tạm giữ, chờ đưa ra xét xử.
Ngoài ra, 46 trang web cũng đã bị lực lượng chức năng đóng do có hành động kêu gọi và gian lận tài trợ.
Cho các nạn nhân động đất. 15 tài khoản mạng xã hội giả mạo là cơ quan chính thống cũng đã bị dỡ bỏ.
Trong vòng một tuần sau khi xảy ra động đất, chính phủ đã nhận được báo cáo về 6.200 nội dung thông tin và tin tức sai sự thực.
Do đó, nhà chức trách sẽ đăng các trang đính chính thông tin hàng ngày để người dân tiện theo dõi tin tức chính thống.
Tháng trước, Quốc hội Thổ Nhĩ Kỳ đã thông qua luật cho phép bắt giữ nếu có hành vi lan truyền thông tin giả mạo.
Sai sự thực với mức tù giam có thể lên đến 3 năm.